Sau hơn 15 ngày xảy ra sự cố ô nhiễm nguồn nước, đến thời điểm này, công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà cho biết công tác khắc phục sự cố đã cơ bản thực hiện xong, nhà máy đã cấp nước trở lại cho người dân.
Tuy nhiên, sau sự cố này thì vấn đề về an ninh nguồn nước, về chất lượng nguồn nước và đặc biệt là bảo vệ quyền lợi của người dân như thế nào thì dường như vẫn chưa có được câu trả lời thỏa đáng.
Những ngày qua, Công ty Cổ phần Đầu tư nước sạch sông Đà và Trung tâm ứng phó sự cố môi trường Việt Nam SOS cùng lực lượng chức năng liên quan đã tiến hành các hoạt động khắc phục ô nhiễm nguồn nước.
Trong thời gian tới, đơn vị này vẫn đang tiếp tục tập trung toàn lực phối hợp để khẩn trương thực hiện các công tác xử lý phòng ngừa triệt để.
Qua vụ việc này, vấn đề an ninh nguồn nước, bảo đảm môi trường cần phải được thực hiện nghiêm túc, không để sự việc tái diễn.
Trong cuộc làm việc vào ngày 25 tháng 10 giữa Tỉnh ủy tỉnh Hòa Bình.
Và Công ty Cổ phần Đầu tư nước sạch sông Đà, Bí thư Tỉnh ủy Hòa Bình Bùi Văn Tỉnh yêu cầu các ngành chức năng tỉnh Hòa Bình.
Cần ra soát lại công tác bảo đảm an toàn nguồn nước đối với các công trình nước sạch trên địa bàn.
Không dùng kênh dẫn nước hở như hiện nay và không sử dụng nguồn nước sông Đà thông qua hồ Đầm Bài cho sản xuất.
Hơn 10 năm nay, tỉnh Hòa Bình bảo vệ nguồn nước này với giá là 0 đồng.
Yêu cầu công ty sớm xác định thời hạn cụ thể để trả hồ Đầm Bài cho tỉnh quản lý, sử dụng đúng công năng phục vụ sản xuất.

Tỉnh Hòa Bình sớm báo cáo Thủ tướng Chính phủ để có quy hoạch sử dụng nước sông Đà, các cơ quan quản lý của tỉnh nghiên cứu đề xuất cấp có thẩm quyền.
Xem xét xử lý vi phạm hành chính nếu có liên quan đến công tác quản lý, bảo vệ môi trường của công ty.
Các nhà máy xử lý nước sạch của tỉnh phải xây dựng lắp đặt hệ thống quan trắc nguồn nước thô đầu vào.
Ra soát lại các nguồn cung cấp nước bảo đảm an toàn trên địa bàn tỉnh, xây dựng quy chế bảo vệ nguồn nước.
Cũng như đề xuất quy hoạch các khu vực có nguồn nước an toàn trên địa bàn.
Trong đó vấn đề bảo đảm an toàn, an ninh nguồn nước phải đặt lên hàng đầu.